Sáng ngày 9 tháng 10, tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Ban chỉ đạo Trung ương xây dựng đề án mô hình tự quản tổ chức hội thảo với chủ đề.
Thực hiện hoạt động mô hình tự quản ở cộng đồng dân cư thôn, tổ dân phố, thực trạng và giải pháp.
Thống kê chưa đầy đủ, toàn quốc hiện có 229.480 mô hình tự quản, tập trung chủ yếu ở các lĩnh vực về xây dựng phát triển kinh tế gia đình.
Bảo vệ môi trường, bảo vệ an ninh trật tự, quản lý và xây dựng các hạ tầng ở cộng đồng dân cư.
Trong thời gian qua, hoạt động của các mô hình tự quản đã phát huy sáng tạo, tinh thần đoàn kết, gắn bó trong cộng đồng dân cư.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, duy trì nâng cao chất lượng cuộc sống, có sức lan tỏa trong các tầng lớp nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận về thực trạng và tổ chức thực hiện mô hình tự quản ở khu dân cư thôn, tổ dân phố giai đoạn hiện nay.
Trao đổi những kinh nghiệm hay, cách làm sáng tạo từ thực tiễn tổ chức thực hiện các mô hình tự quản ở khu dân cư thôn, tổ dân phố.